Thanh tra Bộ Nội vụ vừa thông báo kết luận thanh tra việc thực hiện các quy định của pháp luật.
Về tuyển dụng công chức ở tp hcm giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến ngày 31.
Trong đó yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh kiểm điểm trách nhiệm liên quan đến việc bổ nhiệm 156 cán bộ lãnh đạo thiếu điều kiện, thiếu tiêu chuẩn.
Cụ thể có 156 công chức giữ chức vụ lãnh đạo quản lý thành phố Hồ Chí Minh còn thiếu một hoặc một số điều kiện tiêu chuẩn chức danh.
Như chứng chỉ quản lý nhà nước, ngoại ngữ, tin học, chứng chỉ dành cho lãnh đạo cấp cơ sở hoặc nghiệp vụ chuyên ngành.
Giữ ngạch thấp hơn hoặc không phù hợp với ngạch công chức theo quy định.
Một số trình tự thủ tục bổ nhiệm chưa được phản ánh bằng văn bản lưu trong hồ sơ, v.v.
Thanh tra Bộ Nội vụ kiến nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo thủ trưởng các cơ quan tổ chức.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về các văn bản hướng dẫn thi hành trong việc tuyển dụng.
Sử dụng và quản lý công chức, kiểm điểm làm rõ trách nhiệm đối với các cơ quan tổ chức cá nhân.
Có liên quan để xảy ra những hạn chế tồn tại như đã nêu trên để có hình thức xử lý phù hợp.